Hàng loạt vụ tai nạn giao thông liên tiếp xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong đó, những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đều liên quan đến rượu bia.
Lái xe điều khiển phương tiện giao thông với nồng độ cồn vượt mức cho phép.
Những hậu quả thương tâm khiến dư luận bức xúc.
Đứng trước tình hình đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã xây dựng kế hoạch 69 về việc xử lý đối với lái xe vi phạm nồng độ cồn.
cũng như sử dụng các chất kích thích.
Kế hoạch triển khai gồm 32 tổ công tác.
Mỗi tổ công tác gồm 4 chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Thường xuyên kiểm tra người vi phạm về nồng độ cồn trên các tuyến phố của thủ đô.
Một trong số đó là tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 1.
Tại khu vực quận Hoàn Kiếm.
Ca làm việc ban ngày của tổ công tác bắt đầu từ 12 giờ trưa cho đến 3 giờ chiều. Trên này rộng lắm.
12 giờ trưa, tại khu vực bốt Hàng Đậu, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tổ công tác tiến hành lập chốt kiểm tra những lái xe có dấu hiệu khả nghi.
Mỗi chiến sĩ cảnh sát sẽ đứng ở một vị trí khác nhau.
Để quan sát được tất cả.
Các dấu hiệu khả nghi.
Mọi trường hợp đều được nhanh chóng được tiến hành kiểm tra nồng độ cồn.
Không ít các trường hợp khi thấy tổ công tác, lái xe đã bỏ chạy.
Tầm này xuống xe.
Tắt máy, em tắt máy xuống xe.
Sắp xe ở vỉa hè đi.
Uống rượu chưa?
Một trường hợp tình nghi đã được các chiến sĩ dừng xe kiểm tra.
Em dắt vội vào trong vỉa hè đi.
Dắt bộ là an toàn nhất nhé.
Xin chào hai thanh niên.
Trước hết cứ thổi máy đo nồng độ cồn trước nhá.
Sai phạm đến đâu xử lý đấy, còn không sai phạm thì thôi nhá.
và thở dài hơi khi là anh bảo thôi thôi
rồi ok xin cảm ơn
đồng độ của em này bốn trăm tám mươi chín
Mức cao nhất đối với xe máy luôn.
Em có mang đầy đủ bằng lái đăng ký xe ở đây không?
Cho anh kiểm tra nào.
anh thông báo luôn nha
Với cái lô mức vi phạm 0,489 này của em là mức cao nhất đối với xe máy.
Là bị xử phạt từ 3 đến 4 triệu.
Phạt trung bình là 3,5 triệu.
Và bị đình chỉ phương tiện mất một tuần.
Tại vì người em bây giờ trong người em có nồng độ cồn.
Không ai bàn giao xe cho em đi nữa nhá.
Một tuần sau em mang đầy đủ bằng lái đăng ký.
Lên số 3 Trần Nhật Duật ở ngay bên này.
Ngay đường Trần Nhật Duật ngay đằng sau này này.
Đấy, em đang đấy thì người ta anh em người ta trả lại xe cho.
Nhá. Bây giờ tạm tạm giữ xe.
Đúng rồi, phải tạm giữ lại.
Tại vì em trong hơi thở của em có nồng độ cồn.
Là theo quy định ở Nghị định 46 là em không được phép điều khiển xe nữa nhá. Đây là trong đây Bình Yên Hoa thì cũng gần đây nên là Cũng chỉ là cách độ vài bước chân thôi nên là mình cũng không để ý đấy. Lỗi chủ quan. Sau này mình sẽ
Rút kinh nghiệm không bao giờ tái phạm.
Quy định về.
Nồng độ cồn.
chỉ là cách đó vài bước chân thôi
Đối với người điều khiển xe mô tô.
Xe gắn máy mà có nồng độ cồn vượt quá 0,25.
vì họ là
Khi thở. Sẽ tạm.
Giữ đình chỉ phương tiện.
Một tuần và tước giấy phép lái xe.
Đối với ô tô xuất hiện bất kỳ nồng độ cồn nào.
Đều sẽ bị xử phạt.
mà dưới hai mươi năm mg
Quy định. Ở mức độ thấp.
mình phải tuyên truyền nhắc nhở người ta

Tuyên truyền nhắc nhở.

Đối với xe.
Máy mà dưới
25.
Microgram trên một lít khí thở.
Mình phải tuyên truyền nhắc nhở.
Ra.
Trường hợp đó.
bây giờ là đang thực hiện
Truyền nhắc nhở. Bác sử dụng rượu bia gì chưa? Vừa uống xong. Ui rồi, vừa uống xong à? Rượu hay bia? Uống tí bia rồi mà. Bia rồi à? Anh em ở Hà Nội đang trên toàn quốc bây giờ là đang thực hiện cái chuyên đề là xử lý rượu bia.
Khi điều khiển phương tiện giao thông không?
Không biết là bác nồng độ bao nhiêu.
Nhưng mà đã rượu bia vào.
Bác không lên lái xe nhá.
Thôi bác cứ thổi thử cái nồng độ cồn đi.
Đến mức xử phạt thì anh em sẽ xử lý.
Còn không thì mời bác về nghỉ nhá. Bác ạ.
Bác ngậm sâu vào đây.
Bác thở hơi dài ra.
Anh em bảo thôi thì bác thôi nhá.
Rồi, ok, cảm ơn anh.
Bác chờ tí máy nó phân tích cái tốc độ của bác.
Không lên nổi.
Thôi bác về đi.
Anh em cảm ơn.
Anh em cũng tuyên truyền nhắc nhở về cái đấy nhiều.
Thường là khuyên và vận động người ta là.
Đã uống rượu bia không nên lái xe.
Gọi người nhà đến đón hoặc là đi taxi.
Hoặc là các phương tiện giao thông công cộng bây giờ thì rất nhiều.
Một trong những khó khăn của tổ công tác.
Đó chính là người dân điều khiển phương tiện do quá say xỉn.
Nên không biết được sai phạm của mình ở đâu.
Ông có mang giấy tờ gì không? Không, giấy tờ bằng lái của mình đâu? Bằng lái chứng minh thư thì.
anh em dắt hôn ống đi
80 tuổi. Nó nguy hiểm Ông là Không, không ai bắt nạt đâu. Ông cứ sang bên kia. Đây đây đây, anh em dắt hộ ông xe sang bên này. Đây đây. Bắt nạt đâu. Đây đây đây, để anh em dắt hộ cho. Ông ơi.

Không.
Không, không ai bắt nạt ông.
Ông đi vào đây nào.
Đâu đi uống nước chè. Chè mà Ông đi. Đâu con mời ông đứng đây. Thôi bây giờ.
ông bây giờ như này nè
ông đứng đây
Đây. Tôi.
mà bây giờ thì không phải đâu trước mặt hông hả ông

Anh em muốn kiểm tra nồng độ cồn của ông một chút thôi, không sao cả.
Đây chỉ là kiểm tra. Ông.
ông cứ thổi dài ông cứ thổi hơi dài
Ông cứ thổi dài.
Ông thổi một hơi dài. Ông thổi, ông ngậm hẳn vào. Hẳn vào đây, xong ông thổi ra.
Ông thổi đi, ông lại hít vào thế. Ông ngậm vào.
Thổi thổi mạnh, thổi thổi thổi thổi. Được rồi, rồi, thế thôi ông nhỉ, đơn giản không Ông ơi. 80 tuổi.
ông ơi ông uống nồng độ cao quá của ông là sáu trăm năm mươi năm
Của ông là 0,65.

Rồi. Mẹ biết ngay. Nhiều ca lắm á. Ngay mà. Kệ.
ông ơi anh em mời ông vào trong này
Mời ông vào trong này để Thôi ta đi uống.
Cốc nước chè. Thôi, thôi. Không.
ông cứ đứng ở đây

Ông ca nước chè về đây.
thứ nhất này

Ông cứ để xe đây này. Thứ nhất này. Nó đi về nhưng không cho đi về. Ông có nhớ số điện thoại của con trai, con gái của mình không? 655.
Phức tạp quá.
Không, đấy là để an toàn cho ông thôi.
Ai phức tạp ông.
Đối với trường hợp này, tổ công tác sẽ tạm giữ xe.
Và đưa ông về trụ sở đội cảnh sát giao thông số 1.
Nghỉ ngơi chờ người thân đến đón.
Quá say xỉn thì mình sẽ phải tạm giữ lại người lại để.
Khi nào mà họ trấn tĩnh lại đã.
Thì lúc đấy thì mình mới gọi người nhà để họ đến đưa về.
Chứ mình cũng không dám tự cho họ đi ra, sợ sẽ rời sẵn.
xảy đến những vấn đề phức tạp lắm

Thôi được rồi.
chị đừng có làm sao
không có gì
chị đừng hiểu
Giấy tờ đã.
Oke.
em không biết
hãy dừng lại
đang dừng lại
chị đừng khóa
thu đứng lại
Tra qua nồng độ cồn xe của anh một chút nhé.
anh tôi đang yêu cầu anh tôi đang yêu cầu anh anh cứ rắt xa
rắt xa dạ vâng
Chạy không phải chạy, anh, tôi đang yêu cầu anh. Tôi đang yêu cầu anh cứ dắt sang. Dắt sang. Dạ vâng. Cái này của anh thì chưa vượt quá nhá. Chưa chưa đến mức xử lý, anh em ghi vào sổ nhắc nhở thôi. Cái này sẽ nhắc nhở anh. Uống thế là vừa, nếu như làm hai.
Nữa là nếu như là.
Hai cốc nữa là có khi bị xử phạt đấy.
Nhưng mà đi ô tô thì này là bị phạt đấy nhá.
Đi ô tô thì kể cả anh uống một giọt nó lên số là em phạt ngay đấy nhá.
Nói chung là uống ít thôi để mình làm chủ được tốc độ.
Thì cũng tốt hơn, nhưng mà nếu đi ô tô thì chị cũng khuyến cáo mọi người là.
Tuyệt đối không sẽ tốt hơn.
Còn nếu có xe máy thì cũng hạn chế được càng tốt.
Còn nếu có vui thì ít thôi, đừng nên quá.
Gần đây nó cũng xảy ra rất nhiều vụ tai nạn rất là thương tâm.
Cho những cái người người ta vô tội.
Thì làm sao mà những người tham gia giao thông tránh được bia rượu là tốt nhất.
Còn nếu mà ai cứ cố tình.
Thì chị cũng ủng hộ cho bên pháp luật là phạt thật nặng, thu xe.
Rồi thu bằng lái, không cho lưu hành.
Về chính quyền mà làm được như thế thì chị là một người dân chị cũng rất là ủng hộ.
Đa số bộ phận người dân chấp hành tốt về cái việc là không uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Nhưng mà cũng có vẫn còn một số bộ phận nhỏ là vẫn còn chấp hành chưa tốt với cái đó.
Qua một tiếng ghi hình, rất nhiều trường hợp có sử dụng rượu bia khi lái xe.

Trường hợp vượt quá mức độ cho phép.
Công việc của tổ công tác một phần giúp người dân nâng cao ý thức.
Về việc sử dụng rượu bia có trách nhiệm hơn.
Và đây được coi là một trong những biện pháp giải quyết lạm dụng rượu bia ở Việt Nam.
Về cái xử lý nồng độ cồn này thì cái tác dụng của nó thì nó rất nhiều.
Một là đảm bảo an toàn giao thông cho đến trực tiếp cái người mà đang tham gia giao thông.
Cái thứ hai là đối với những người khác nữa.
Ca làm việc của tổ công tác vẫn tiếp tục dưới thời tiết nắng nóng của Hà Nội cho đến 3 giờ chiều.
Công việc áp lực dưới nhiệt độ khắc nghiệt của buổi trưa góp phần nâng cao ý thức của người dân.
Cũng như một phần kiểm soát được những trường hợp vi phạm luật an toàn giao thông có thể xảy ra.
Tai nạn giao thông do rượu bia là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tử vong ở Việt Nam.
Việc ngăn chặn nó cần có nhiều biện pháp kết hợp của cơ quan chức năng.
Một phần quan trọng đó chính là việc nâng cao ý thức của người dân.
Hãy nhớ sử dụng rượu bia có trách nhiệm.
Khi đã uống rượu bia, tuyệt đối không lái xe.
Sử dụng phương tiện công cộng, taxi hoặc gọi người thân đến đón khi đã uống rượu bia.
Với công việc đặc thù là phát hiện và kiểm tra những trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Khi tham gia giao thông.
Tổ công tác không chỉ có vất vả vào ban ngày.
Mà đó còn là những khó khăn, áp lực vào ban đêm.
Mời quý vị đón xem ở phần tiếp theo của chương trình.